Thực hiện thỏa thuận giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Triển khai chương trình hợp tác nghiên cứu lý luận và tổng kết thực tiễn giữa hai đảng.
Sáng nay 30 tháng 7 tại tỉnh Quảng Bình diễn ra hội thảo lý luận lần thứ 7 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào với chủ đề Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong tình hình mới.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Cách mạng Lào do đồng chí Kỳ Kẹo Khẩy Khăm Phị Thun.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tuyên huấn Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào làm trưởng đoàn tham dự hội thảo.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định hội thảo lần này là hoạt động có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Và được diễn ra trong bối cảnh công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị đang được hai đảng, hai nước đặc biệt quan tâm.
Và đang tiến hành tổng kết về lý luận và thực tiễn để chuẩn bị cho Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng.
Đồng chí nhấn mạnh, Đảng Cộng sản Việt Nam xác định xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Có ý nghĩa quyết định, bảo đảm sự thành công của công cuộc đổi mới.
Trong phát biểu đề dẫn tại hội thảo, đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phi Thun đánh giá cao ý nghĩa của việc hai đảng lựa chọn chủ đề.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong tình hình mới cho cuộc hội thảo lần này.
Và khẳng định hội thảo sẽ góp phần phục vụ cho việc tổng kết lý luận và thực tiễn về công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của hai đảng, hai nước.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 7, các đại biểu tham dự hội thảo nghe các báo cáo chuyên đề, thảo luận, trao đổi ý kiến.
Nhằm làm sâu sắc các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.